Xin chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay, không khí lạnh sẽ tiếp tục tác động tới nước ta, gây mưa rào và rông rải rác ở Bắc Bộ và Trung Bộ.
Cục bộ có nơi mưa vừa mưa to. Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt tại Bắc Bộ sẽ tiếp tục giảm.
Đêm nay ngày mai giao động từ 20 đến 29 độ, trời lạnh về đêm và sáng.
Còn ở Trung Bộ, mức nhiệt cao nhất ngày mai suốt dọc các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Cũng như các tỉnh phía Nam đèo Hải Vân, Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Cũng chỉ giao động ở xung quanh ngưỡng 30 ba mươi ba độ, có nơi mức nhiệt vượt ngưỡng 33 độ.
Xa hơn ở phía Nam, hai khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, thời tiết phổ biến duy trì ngày nắng nhiều.
Mưa chỉ xuất hiện cục bộ vào chiều tối nhưng kết thúc nhanh.
Tuy nhiên, người dân vẫn cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh có thể tiềm ẩn trong cơn rông.
Tại khu vực Nam Bộ duy trì mức nhiệt độ cao nhất trong ngày, giao động từ 34 đến 36 độ.
Miền Đông Nam Bộ có nơi cao hơn, còn ở Tây Nguyên mức nhiệt từ 31 đến 34 độ.
Đến với thời tiết trên biển, tại quần đảo Hoàng Sa có mưa vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 5, có lúc cấp 6, nhiệt độ từ 25 đến 32 độ.
Khu vực quần đảo Trường Sa có mưa rào vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông đến đông bắc cấp 4 với nhiệt độ từ 26 đến 33 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa rào và rông rải rác, đêm và sáng trời xe lạnh.
Trong cơn dông đề phòng lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh với nhiệt độ từ.